Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi làm việc với tỉnh Thanh Hóa về công tác cải cách hành chính.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị tỉnh tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp để phát triển toàn diện về mọi mặt.
Đối với công tác cải cách hành chính, cần thực hiện tốt nguyên tắc 4 tại chỗ và phương châm 4 tăng, 2 giảm, 3 không trong giải quyết thủ tục hành chính.
Nâng cao tinh thần thái độ phục vụ, trình độ chuyên môn của cán bộ công sở, bảo đảm giải quyết nhanh, kịp thời cho người dân và doanh nghiệp.
Lấy sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp làm thước đo đánh giá chất lượng, hiệu quả hoạt động, gắn cải cách hành chính với thực hiện hiệu quả nghị quyết số 04 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp.